Chiều qua ngày 17 tháng 9, cơ quan điều tra Công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ Đinh Hoàng Nam sinh năm 1979, ngụ quận 7 và Đinh Thị Tuyết Mai sinh năm 1981, ngụ huyện Hóc Môn để làm rõ về hành vi dàn cảnh va chạm giao thông để cướp tài sản, đồng thời yêu cầu 6 đối tượng đồng phạm với Nam và Mai ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Theo kết quả điều tra ban đầu, nhóm của Nam và Mai gồm 8 người, chia nhau chạy trên nhiều xe gắn máy rảo quanh các tuyến đường ở các quận huyện của thành phố Hồ Chí Minh để tìm sơ hở của người dân.
Ngày 10 tháng 4 năm 2015, nhóm của Nam và Mai dàn cảnh cướp được 117 triệu đồng của anh Mai Văn Tuyển khi anh này chạy xe gắn máy trên đường Nguyễn Thị Thập, quận 7.
Mới đây, ngày 16 tháng 9, nhóm của Nam tiếp tục dàn cảnh để cướp 50 triệu đồng của anh Nguyễn Tuấn Hải.
Cũng trên đường Nguyễn Thị Thập, nhưng bị nạn nhân phát hiện, truy hô, được sự hỗ trợ của người dân và trinh sát công an quận 7, Nam và Mai bị bắt tại chỗ cùng phương tiện gây án.
Sáu đối tượng còn lại tấn công các trinh sát để giải cứu đồng bọn nhưng không được, sau đó đã bỏ trốn.
Theo hồ sơ, Nam vừa mới thi hành xong 2 án tù về tội trộm cắp tài sản.
Công an quận 7 yêu cầu ai là nạn nhân của nhóm đối tượng này đến khai báo để phục vụ công tác điều tra.
Bên cạnh đó, yêu cầu 6 đối tượng đã bỏ trốn ra đầu thú.
Để được hưởng khoan hồng của pháp luật.